Thưa quý vị, sự phát triển bùng nổ của mạng xã hội những năm gần đây đã ảnh hưởng rất lớn đến mọi mặt đời sống của đối tượng học sinh sinh viên.
Bên cạnh nhiều tiện ích thì các trang mạng xã hội cũng đã gây ra những hệ lụy không tốt, khó lường, đặc biệt là những thông tin xấu độc, quan điểm sai trái, thù địch.
Tại huyện Tư Nghĩa, Quảng Ngãi, cùng với thói quen chia sẻ thông tin tùy tiện, không kiểm chứng và thiếu trách nhiệm.
Không ít người, trong đó có nhiều học sinh sinh viên, vô tình đã tiếp tay cho những thông tin xấu độc trên mạng xã hội.
Lan truyền chóng mặt, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự. Thời đại 4.0 thì mạng xã hội là một con dao hai lưỡi, ví dụ như là Facebook, TikTok là hiện giờ là đang tuyên truyền rất là nhiều những cái hình ảnh và những cái thông tin xấu, và bên cạnh đó cũng có những rất là nhiều cái thông tin bổ ích, nên khiến chúng ta bắt buộc phải lựa chọn giữa một và hai nếu mà chúng ta không biết định hướng.
Bản thân mình tốt thì mình sẽ rất dễ bị ảnh hưởng với những cái hình ảnh và tin tức tiêu cực.
Những năm qua, nhiều trường học thành lập câu lạc bộ truyền thông, xây dựng các fanpage chính thức để làm chủ không gian mạng.
Giúp giáo dục định hướng tư tưởng, lối sống cho học sinh.
Trên fanpage, thầy cô giáo và học sinh thường xuyên chia sẻ thông tin và phản bác những luận điệu sai trái.
Câu chuyện chưa đúng sự thật để học sinh hiểu, tiếp nhận thông tin chuẩn mực hơn.
Những bức hình, clip kèm câu chuyện hay đã có sức lan tỏa tích cực.
đến học sinh trong trường.
Nó có nhiều trang bạo lực và không tốt trên mạng xã hội.
Nếu tụi em không khai thác đúng cách thì nó sẽ ảnh hưởng đến tâm lý và việc học tập của tụi em sau này.
Lực lượng công an phối hợp với nhà trường tăng cường tuyên truyền giáo dục và hướng dẫn cho học sinh sinh viên.
Các kỹ năng sử dụng internet, mạng xã hội an toàn, lành mạnh, hữu ích.
Nhận biết, sàng lọc và có một số biện pháp tự bảo vệ bản thân.
Trước những luồng thông tin không chính thống.

Cách mạng, đạo đức, lối sống văn hóa và trên không gian mạng cho học sinh sinh viên.
Là nhiệm vụ của toàn xã hội và gia đình.
Tuy nhiên, hơn hết, bản thân mỗi học sinh sinh viên cần phải luôn tự trau dồi đạo đức cách mạng.
Ra sức đấu tranh chống lại các biểu hiện tiêu cực, luận điệu sai trái của các thế lực thù địch.
Có như thế, thanh thiếu niên mới đủ sức đề kháng để miễn nhiễm.
Với những tác động tiêu cực từ internet, mạng xã hội.